Bão số 4 được dự báo không mạnh nhưng tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro thiên tai, các địa phương tuyệt đối không được chủ quan.
Đây là chỉ đạo tại cuộc họp về công tác chuẩn bị ứng phó với bão số 4 diễn ra ngày hôm qua, 24 tháng 7 tại Hà Nội.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, bão số 4 sẽ đổ bộ vào đêm ngày 25, rạng sáng ngày 26 tháng 7.
Cường độ lúc cập bờ là cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Tâm bão có thể là các tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, vùng ảnh hưởng từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Điều đáng lo là bão số 4 có thể đổ bộ đúng thời điểm và khu vực bão số 2 vừa quét qua.
Khiến mực nước ở các hệ thống sông và hồ chứa vẫn ở mức cao.
Hiện các hồ chứa khu vực Bắc Bộ đạt 50 đến 65% dung tích thiết kế, trong đó có 138 hồ chứa sung yếu.
Các hồ chứa khu vực Bắc Trung Bộ đạt 60 đến 70% dung tích thiết kế, có 83 hồ chứa sung yếu.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai nhận định, mặc dù bão số 4 được dự báo yếu hơn cơn bão số 2.
Nhưng tuyệt đối không được chủ quan.
đặc biệt cần rút kinh nghiệm từ cơn bão số hai về những tình huống lẽ ra khắc phục được
đặc biệt cần rút kinh nghiệm từ cơn bão số hai về những tình huống lẽ ra khắc phục được